Phát biểu trong lễ tuyên dương nhà giáo trẻ tiêu biểu cấp trung ương lần thứ hai năm 2000.
Do Trung ương Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh tổ chức tối nay tại Hà Nội.
Đồng chí Trương Hòa Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ.
Đã biểu dương những thành tích xuất sắc của các nhà giáo trẻ được vinh danh ngày hôm nay.
Và sự nỗ lực của tất cả các thầy cô giáo đang công tác trên mọi miền Tổ quốc.
Những năm qua, Đảng, Nhà nước và Chính phủ luôn quan tâm đến sự nghiệp giáo dục.
Coi giáo dục là quốc sách hàng đầu.
Thời gian tới, yêu cầu Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh cùng các bộ ngành liên quan.
Phối hợp chặt chẽ hơn nữa để tham mưu những chính sách nhằm chăm lo cho đời sống của các nhà giáo.
Bởi đó là nghề cao quý trong những nghề cao quý.
Chương trình tuyên dương nhà giáo trẻ tiêu biểu là giải thưởng dành cho các nhà giáo dưới 35 tuổi.
Quốc tịch Việt Nam.
Giáo viên đến từ 43 tỉnh thành phố được lựa chọn để vinh danh trong dịp này.
Họ là những thầy cô giáo có thành tích xuất sắc trong chuyên môn, đạo đức và có nhiều sáng kiến trong lĩnh vực đang công tác.